Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 24 tháng 4.
Ngân hàng Nhà nước đã có thông báo sẽ tiếp tục đấu thầu 16.800 lượng vàng miếng.
Gửi các tổ chức tín dụng doanh nghiệp tham gia đấu thầu vàng.
Theo đó, tỷ lệ đặt cọc khi tham gia đấu thầu là 10.
Khối lượng đấu thầu tối thiểu một thành viên được phép đặt thầu là 1.400 lượng.
Khối lượng tối đa là 2.000 lượng.
Thời gian tổ chức đấu thầu vào ngày 25 tháng 4.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, thì Ngân hàng Nhà nước đã cho biết đấu thầu thành công 34 lô.
Tương đương với 3.400 lượng vàng với tổng số thành viên trúng thầu là hai thành viên.
Theo đó, giá trúng thầu cao nhất là 81.330.000 đồng một lượng.
Giá trúng thầu thấp nhất là 82.320.000 đồng một lượng.